Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất về vụ đại án liên quan đến ông Nguyễn Đức Trung.
Thưa quý vị, có thể nói, ông Đinh La Thăng và ông Nguyễn Đức Trung là quan chức cấp cao bị ra tòa trong nhiều vụ án nhất.
Đến mức ông Đinh La Thăng phải thốt lên trước tòa, lúc nào cũng thăng, tôi chỉ muốn một lần giáng.
Còn ông Trung cũng nhận trách nhiệm với vợ con.
Mới đây, cựu Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Trung bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án 10 đến 12 năm tù.
Trong khi hai đồng phạm bị đề nghị mức án 6 đến 7 năm tù.
Phiên tòa ngày hôm nay tiếp tục ra sao? Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Sáng 11 tháng 12, phiên tòa xét xử cựu Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Chung cùng hai đồng phạm trong vụ mua phế phẩm Red Oxy 3C.
Lại tiếp tục bước sang ngày làm việc thứ hai.
Mở đầu phần tranh luận, hội đồng xét xử đã đề nghị đại diện Viện Kiểm sát công bố bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với ông Nguyễn Đức Trung cùng hai đồng phạm.
Trong bản luận tội, đại diện Viện Kiểm sát nêu rõ.
Từ tài liệu, chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra, truy tố và xét hỏi công khai tại phiên tòa.
Đủ cơ sở xác định bị cáo Nguyễn Đức Trung với chức năng, nhiệm vụ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã lựa chọn công nghệ xử lý ô nhiễm của công ty Watt Water.
Tổ chức đoàn công tác tham quan, thử nghiệm ra chất Redoxy 3C.
Sau đó, bị cáo Trung chỉ đạo Võ Tiến Hùng, tổng giám đốc công ty thoát nước Hà Nội.
Thực hiện trái quy định mua chế phẩm Redoxy 3C qua công ty Arctic.
Công ty Trung Giang do Nguyễn Trường Giang làm giám đốc là công ty gia đình của bị cáo Trung.
Với động cơ vụ lợi, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước tổng số tiền hơn 36 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung bị cáo buộc lợi dụng chức vụ quyền hạn là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Tạo điều kiện cho công ty Arctic là công ty gia đình bằng việc định.
Hướng, yêu cầu chỉ đạo cấp dưới mua chế phẩm Red Oxy 3C thay thế hóa chất đang sử dụng thông qua công ty Arctic.
Đại diện Viện Kiểm sát nêu rõ, tại phiên tòa, bị cáo Võ Tiến Hùng và Nguyễn Trường Giang khai nhận hành vi phạm tội.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung không khai nhận hành vi phạm tội.
Bị cáo Trung phủ nhận việc chỉ đạo mua phế phẩm, không tham gia, không trao đổi với Giang.
Và cũng không chỉ đạo điều hành hay hưởng lợi từ công ty Arctic.
Tuy nhiên, từ bằng chứng, tài liệu, lời khai.
Có đủ cơ sở để khẳng định hành vi phạm tội của các bị cáo.
Cáo trạng truy tố của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao là đúng người, đúng tội.
Viện kiểm sát nêu rõ, hậu quả vụ án xảy ra rất nghiêm trọng.
Số tiền thiệt hại lớn cho ngân sách nhà nước, hành vi thể hiện một phần của tệ nạn tham nhũng quan liêu.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới uy tín của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Người đứng đầu Ủy ban nhân dân thành phố, dẫn đến nhiều cán bộ bị xử lý, giảm niềm tin của nhân dân.
Trong vụ án này, theo đại diện Viện Kiểm sát.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung giữ vai trò chủ mưu quyết định việc mua phế phẩm Red Oxy 3C.
Bị cáo Trung phạm tội với hành vi rất nghiêm trọng, không khai nhận hành vi phạm tội.
Nên cần có hình phạt nghiêm khắc mới đủ sức răn đe.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt với bị cáo Trung.
Do nhiều lần được khen thưởng, có tiền sử bị ung thư.
Bị cáo Hùng, Giang được xác định có vai trò.
Đồng phạm giúp sức nhưng thực hiện chỉ đạo của bị cáo Trung nên đề nghị mức án thấp hơn.
Ngoài ra, đại diện Viện Kiểm sát cũng nêu một số tình tiết đề nghị hội đồng xét xử xem xét, giảm nhẹ mức án cho hai bị cáo.
Trước đó, cựu Chủ tịch Hà Nội đưa ra 13 luận điểm phản bác cáo buộc của cơ quan tố tụng và cho rằng mình bị oan.
Trong khi đó, hai bị cáo còn lại khai việc mua bán chế phẩm xử lý nước ao hồ ô nhiễm là theo chỉ đạo từ ông Nguyễn Đức Chung.
Với cáo buộc đã chỉ đạo cấp dưới mua hóa chất.
Từ công ty do vợ mình thành lập với giá cao hơn mua từ nước ngoài, giúp công ty sân nhà hưởng lợi hàng chục tỷ đồng.
Đây là vụ án thứ ba cựu chủ tịch Hà Nội bị truy tố xét xử, vụ án đầu tiên liên quan Nhật Cường.
Tháng 12 năm 2020, ông Nguyễn Đức Chung bị phạt 5 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Tòa án xác định ông Trung và vợ là người có quyền và nghĩa vụ liên quan đến Nhật Cường.
Nên đã móc nối nhờ một cán bộ công an nắm thông tin hướng điều tra.
Và nhận 6 tài liệu mật từ người này.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng đã ban hành cáo trạng truy tố ông Nguyễn Đức Trung.
Cùng hàng loạt cựu lãnh đạo Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội vì đã có hành vi can thiệp trái pháp luật.
Tạo điều kiện cho công ty Nhật Cường trúng thầu.
Tiếp đó, cơ quan công tố đã đề nghị mức án cụ thể với các bị cáo.
Quý vị đón xem là bao nhiêu năm? Chúng ta hãy cùng tiếp tục theo dõi.
Cơ quan công tố đã đề nghị mức án 10 đến 12 năm tù.
Cựu Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Trung về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng về tội danh này, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án 6 đến 7 năm tù.
Đối với bị cáo Võ Tiến Hùng, Tổng giám đốc Công ty Thoát nước Hà Nội.
Bị cáo Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty Arctic bị đề nghị mức án 6 đến 7 năm tù.
Về hình phạt bổ sung, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị cấm các bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Võ Tiến Hùng giữ các chức vụ liên quan đến quản lý doanh nghiệp, tài chính trong các tổ chức kinh tế nhà nước.
Từ 3 đến 4 năm sau khi chấp hành hình phạt tù.
Về trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử yêu cầu các bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Nguyễn Trường Giang phải có trách nhiệm liên đới bồi thường thiệt hại cho công ty thoát nước Hà Nội số tiền hơn 36 tỷ đồng.
Về tài sản thu giữ, đại diện Viện Kiểm sát tiếp tục kê biên đối với các tài sản của các bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Nguyễn Trường Giang, Võ Tiến Hùng, công ty Arctic để đảm bảo thi hành án.
Đối với bị cáo Nguyễn Đức Trung là nhà đất có diện tích 102,7 m2 tại 88 phố Trung Liệt.
Phương Trung Liệt, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, căn hộ chung cư có diện tích 175,7 m2.
Số 2B12A, nhà R372A Nguyễn Trãi, phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Và căn hộ chung cư có diện tích 175,7 m hai.
Số 12B15, nhà R372A Nguyễn Trãi, phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân. Như đã nói ở phần đầu, có thể nói ông Đinh La Thăng và ông Nguyễn Đức Trung là quan chức cấp cao bị ra tòa trong nhiều vụ án nhất. Có thể

khi còn sống ông nguyễn đình hương người có thâm niên trong công tác tổ chức cán bộ nói
Vụ án ông Nguyễn Đức Trung đang xét xử thể hiện rất rõ điều này.
Ông đã coi thường tập thể, coi thường tổ chức đảng, tự phân phát quyền lợi bổng lộc cho người thân.
Ekip vơ vào nhiều thứ không hợp pháp cho gia đình, người thân quen, từ việc dành hợp đồng cho Nhật Cường.
Đến việc thành lập công ty sân sau để nhận và trúng thầu.
Vào ngày 27 tháng 12 tới đây, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở tiếp phiên tòa xét xử ông Nguyễn Đức Chung.
Cùng nhiều đồng phạm về việc can thiệp trái pháp luật.
Tạo điều kiện cho công ty Nhật Cường trúng thầu.
Rõ ràng, quyền lực đã không được thực thi vì lợi ích chung mà bị tha hóa vì mục đích của nhóm lợi ích.
Vì lợi ích của cá nhân.
Sự tha hóa đó có nhiều lý do, nhưng quan trọng nhất vẫn là thiếu tu dưỡng rèn luyện.
Hay nói như dân gian là lòng tham.
Lòng tham sẽ bất chấp tất cả.
Nếu quan chức nào đó không nghĩ rộng ra, như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng lấy kiều trong hội nghị cán bộ vừa qua.
Mình phương diện quốc gia, quan trên trông xuống, người ta trông vào.
Thì họ sẽ bất chấp tất cả để đạt được lợi ích cá nhân.
Đây là vụ án thứ ba cựu Chủ tịch Hà Nội bị truy tố xét xử.
Vụ án đầu tiên liên quan đến Nhật Cường.
Tháng 12 năm 2020, ông Nguyễn Đức Trung bị phạt 5 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Và chúng ta còn rất nhiều vụ án khác đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Ông Nguyễn Đức Trung sẽ còn phải chịu bao nhiêu bản án nữa vẫn là một ẩn số.
Những tin tức bên lề và mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.